Nhân dịp kỷ niệm 40 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam, sáng nay 15 tháng 11, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến tri ân, thăm hỏi thân nhân gia đình cố nhà giáo Trần Quốc Hoàn.
Nguyên Bộ trưởng Bộ Công an, nguyên hiệu trưởng Trường Công an Trung ương, Trường Sĩ quan An ninh, nay là Học viện An ninh Nhân dân.
Với tầm nhìn xây dựng lực lượng công an nhân dân ngày càng chính quy tinh nhuệ và mong muốn đưa công tác đào tạo cán bộ của lực lượng công an phát triển nhanh.
Hội nhập với hệ thống giáo dục quốc dân. Ngay từ năm 1964, cố Bộ trưởng Trần Quốc Hoàn đã cùng tập thể lãnh đạo Bộ Công an quyết tâm xây dựng trường Công an Trung ương là trường đại học và trung học của ngành công an.
Như vậy, ngành công an là một trong những ngành đào tạo đại học sớm nhất. Đây cũng chính là tiền đề để phát triển hệ thống nhà trường Công an Nhân dân sau này.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã ân cần hỏi thăm sức khỏe.
Trao quà tặng thân nhân gia đình cố nhà giáo Trần Quốc Hoàn, khẳng định Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và các thế hệ cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân luôn trân trọng những đóng góp, cống hiến của cố nhà giáo Trần Quốc Hoàn đối với sự nghiệp xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng Công an Nhân dân nói chung và đặc biệt đối với sự nghiệp giáo dục đào tạo trong Công an Nhân dân nói riêng.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ mong muốn gia đình cố nhà giáo Trần Quốc Hoàn tiếp tục giáo dục động viên con cháu phát huy truyền thống, tích cực đóng góp cho sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.